Ngãi, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn. Người này cũng đã đăng tải thông tin sai sự thật về danh sách 121 người, được cho là những người đi chung xe Thanh Hường với bệnh nhân 419 Quảng Ngãi, tuyến Quảng Ngãi, Đà Nẵng và ngược lại, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân, làm xáo trộn ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của những người có liên quan.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, các thế lực thù địch phản động trong và ngoài nước đã phát tán trên không gian mạng nhiều thông tin sai sự thật, xuyên tạc tình hình dịch bệnh.
Bên cạnh đó, nhiều người lợi dụng tình hình dịch bệnh, tung tin thất thiệt hoặc đưa những thông tin thiếu tính xác thực, chưa được kiểm chứng, phỏng đoán theo quan điểm, nhận thức cá nhân nhằm câu view, câu like gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Theo thống kê, từ khi xuất hiện dịch bệnh COVID-19 tới nay, lực lượng công an Quảng Ngãi đã phát hiện, bóc gỡ, xử phạt trên 50 tin bài, clip đăng tải trên không gian mạng. Công an huyện.
theo thống kê từ khi xuất hiện dịch bệnh covid mười chín tới nay lực lượng công an quảng ngãi đã phát hiện bóc gỡ xử phạt trên năm mươi tin bài clip đăng tải trên không gian mạng
Người dân cần phải cảnh giác, chọn lọc thông tin, không nên chia sẻ những thông tin chưa được xác thực, thiếu cơ sở, đồng thời nên tiếp nhận thông tin thông qua các trang chính thống có uy tín để tránh những hậu quả đáng tiếc do sự thiếu hiểu biết bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Trong trường hợp phát hiện có người tung tin đồn thất thiệt trên mạng xã hội.
Người dân cần thông báo ngay với công an địa phương nơi xảy ra vụ việc để có biện pháp xử lý kịp thời.
Triển khai các biện pháp phân công cán bộ chiến sĩ để nắm tình hình trên không gian mạng để mà phát hiện những cái đối tượng đưa những cái tin không đúng về sự thật, sai sự thật về vấn đề dịch Covid-19 gây ảnh hưởng hoang mang đến quần chúng nhân dân, gây tâm lý lo lắng.
Để chung tay chống lại dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Mỗi người cần thực hiện đúng quy định, khuyến cáo của ngành y tế, đồng thời cần cảnh giác với những thông tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Liên quan đến vụ việc tung tin sai sự thật về một sản phụ chuyển dạ và buộc phải sinh con ngay trước cổng Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng được lan truyền trên mạng xã hội vào sáng sớm ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố tiến hành làm việc với một thanh niên trú tại quận Liên Chiểu là quản trị viên của trang fanpage Đà Nẵng News.
Khi có hành vi sao chép và đăng tải thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Trước đó ngày 21 tháng 8, khi đọc được những dòng chia sẻ trạng thái của tài khoản Facebook Đinh Đức Tiến về vụ việc nêu trên, quản trị viên này đã sao chép và đăng tải lên trang fanpage Đà Nẵng News.
Chỉ gần 20 phút đăng tải, thông tin sai lệch này đã được cư dân mạng theo dõi với nhiều lượt chia sẻ.
Tại buổi làm việc, quản trị viên của trang fanpage Đà Nẵng News đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái, khiến nhiều người hiểu sai về sự việc, gây hậu quả khôn lường.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với quản trị viên này và đề xuất hướng xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.
Hôm qua, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã tổ chức kiểm tra việc tuân thủ phòng chống dịch COVID-19 tại các bãi trông giữ xe công cộng, phố buôn bán, quán cà phê là nơi tập trung đông người, tiềm ẩn nguy cơ lây bệnh.
Quận Hoàn Kiếm cũng đã tạm dừng hoạt động của phố đi bộ kể từ tối ngày 21 tháng 8 để bảo đảm công tác phòng dịch.
Chỉ trong sáng ngày hôm qua, Công an quận Hoàn Kiếm đã xử phạt 297 trường hợp không đeo khẩu trang, phạt thành tiền 59 triệu 400 nghìn đồng, nhắc nhở hàng nghìn người dân đi tập thể dục buổi sáng, đi chợ và buôn bán tuân thủ đeo khẩu trang.
Tại cổng bệnh viện Việt Đức, công an phường Hàng Bông, Hàng Trống còn tổ chức phát khẩu trang miễn phí cho người nhà bệnh nhân.
Để bảo đảm hiệu quả công tác phòng dịch, Công an 18 phường thuộc quận Hoàn Kiếm vẫn đang tiếp tục phối hợp cùng y tế các phường tổ chức tuần tra kiểm soát quanh khu vực Hồ Gươm, chợ Đồng Xuân, các tuyến phố buôn bán sầm uất và các khu vực bãi trông giữ xe tập trung đông người, làm nhiệm vụ từ sáng sớm đến đêm khuya.
Giữa lúc tỉnh Quảng Nam thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19, trong đó có việc tạm dừng các hoạt động kinh doanh karaoke, vũ trường, vẫn rất nhiều đối tượng vi phạm quy định.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam đã kiểm tra phát hiện 48 người sử dụng trái phép chất ma túy, một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy tại ba cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn tỉnh.
Vào lúc 0 giờ 45 phút ngày 24 tháng 8, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Nice, xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Qua kiểm tra, 10 trên 11 người gồm 7 nam và 3 nữ là khách thuê sử dụng dịch vụ karaoke, dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 19 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Quang Vinh, khối phố Mỹ Hòa, thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, phát hiện 24 người gồm 19 nam là khách thuê hát và 5 nữ là nhân viên của cơ sở karaoke sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thành phố Tam Kỳ, lúc 3 giờ 30 phút ngày 26 tháng 7, đơn vị chức năng công an tỉnh tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Level 279 Trần Cao Vân, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, phát hiện 14 người sử dụng trái phép chất ma túy. Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính của các chủ cơ sở kinh doanh karaoke, điều tra khởi tố 3 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy. Còn tại Hải Dương, trong lúc tình hình dịch bệnh
Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp, nhiều đối tượng tội phạm đã lợi dụng hoạt động. Với quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, ngoài việc tăng cường lực lượng tham gia phòng chống dịch, Công an tỉnh Hải Dương cũng kiên quyết đấu tranh xử lý đối với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật. Ngay trong đầu tháng.
Công an tỉnh Hải Dương đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp với các loại tội phạm. Đến nay qua tổng kết, lực lượng công an đã điều tra bắt giữ, xử lý hơn 30 vụ trộm cắp tài sản, thu hồi nhiều tang vật.

Theo dõi quy luật hoạt động của chủ tiệm vàng Tuấn Đạt, khoảng 3 giờ ngày 18 tháng 8, Hân đã đột nhập vào tiệm vàng từ tầng tum. Sau khi phá hai lớp khóa trên tầng 3, Hân xuống tầng 1 ngắt điện hệ thống an ninh rồi lấy lượng lớn tài sản. Sau đó Hân đi bộ tới nơi đỗ xe máy cách đó khoảng 20 mét, tháo găng tay và bỏ trốn.
Ngày 22 tháng 8, Hân bị bắt khi đi tiêu thụ số vàng trên. Hiện cơ quan công an đã thu giữ 8,4 kg vàng trang sức các loại, một điện thoại di động cùng một xe máy Honda SH 150i.
Theo lời khai của chủ tiệm vàng thì số vàng bị lấy trộm gồm 350 cây vàng các loại cùng 140 triệu đồng tiền mặt, tổng thiệt hại khoảng 13 tỷ đồng.
Ngoài vụ này, trước đó vào ngày 16 tháng 8, Hân còn đột nhập vào cửa hàng Honda ở xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, Hà Nội, lấy trộm 58 triệu đồng trong két sắt và một chiếc xe Honda SH. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc bắt cóc bé trai Nguyễn Cao Gia Bảo, 2 tuổi ở Bắc Ninh.
Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, trú tại thành phố.
Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào chiều ngày 21 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh nhận được tin báo của anh Nguyễn Văn Hưng ở phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh về việc con trai anh là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo, sinh năm 2018 bị mất tích.
Dưới sự chỉ đạo sát sao quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh cùng tinh thần mưu trí của lực lượng cảnh sát điều tra, sự phối hợp giúp đỡ của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang, đến 21 giờ 30 phút ngày 22 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện giải cứu thành công cháu Nguyễn Cao Gia Bảo tại xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang và bàn giao lại cho gia đình, đồng thời bắt giữ Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, ở tổ 5, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Tỉnh Cao Bằng về hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi. Trên sông Thạch Hãn, đoạn qua xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị vừa xảy ra một vụ chìm thuyền hút cát khiến một người chết.
Vào sáng ngày 23 tháng 8, một chiếc thuyền hút cát đang chở cát trên khúc sông Thạch Hãn đoạn qua xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, bất ngờ bị gãy đôi và chìm.
Bốn người bị rơi xuống sông, trong đó một người tên Trần Trọng, 36 tuổi, trú tại xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị tử vong, những người còn lại may mắn thoát nạn.
Sau khi xảy ra sự việc, người dân cùng chính quyền địa phương đã có mặt để cứu hộ.
Được biết là khu vực thượng nguồn sông Thạch Hãn là nơi nhiều năm qua thường xảy ra tình trạng hút cát. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc cũng như những vấn đề có liên quan. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng 7 năm 2017 đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974 về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hăng, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 754/1, ấp 1, xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo tròn.
0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ. Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về.